Từ 6 giờ ngày 21 tháng 9, Hà Nội điều chỉnh các biện pháp phòng chống dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố theo nguyên tắc tại chỉ thị.
Qua 60 ngày thực hiện giãn cách xã hội.